các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
thời tiết từ mười chín tháng ba bắc bộ trời chuyển rét
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
thời tiết từ mười chín tháng ba bắc bộ trời chuyển rét
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
thời tiết từ mười chín tháng ba bắc bộ trời chuyển rét
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
thời tiết từ mười chín tháng ba bắc bộ trời chuyển rét
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Còn 2 tháng nữa là kết thúc năm học, đây cũng là khoảng thời gian các bậc cha mẹ đi tìm các khóa học hè cho con em. Các khóa học ngày càng đa dạng, từ nhà trường cho đến trung tâm dạy năng khiếu. Nhiều gia đình đã chọn cho con mình các khóa học tu sinh. Tuy nhiên, một số đối tượng xấu đã lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của phụ huynh để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Công an thành phố Hà Nội cho biết trên địa bàn đã xuất hiện việc lừa đảo, chiếm đoạt tài sản qua việc đăng ký khóa tu học sinh.
Cụ thể, khi nghiên cứu các khóa tu mùa hè cho con, chị Hát chú tại Hà Nội có kết nối với tài khoản Facebook Tu sinh mùa hè để đăng ký.
Sau đó một người xưng là trưởng ban tu sinh gọi cho chị Hát, giới thiệu cung cấp số và ảnh căn cước công dân để tạo niềm tin.
Đối tượng đưa chị Hát vào nhóm trên mạng xã hội Telegram và yêu cầu mua vật phẩm phong thủy nhằm tăng tương tác cho công ty vật phẩm phong thủy, nhà tài trợ chính cho khóa tu.
Khi mua vật phẩm, sau 3 đến 5 phút công ty sẽ hoàn lại tiền cho phụ huynh.
Sau nhiều lần mua và được hoàn lại tiền, chị Hát được yêu cầu chuyển số tiền lớn hơn với lý do sai thao tác, không chụp ảnh vật phẩm, phải hoàn thành thao tác điểm tín nhiệm.
Chỉ trong vòng 2 ngày, chị Hát đã bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt 2,8 tỷ đồng.
Trước chiêu trò lừa đảo thông qua khóa tu mùa hè trên mạng xã hội, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội khuyến cáo người dân.
Cần cẩn trọng khi tìm hiểu thông tin về các khóa học trên mạng xã hội để tránh bị lừa đảo.
Người dân cần thường xuyên theo dõi, cập nhật thông tin tội phạm để phòng ngừa, tuyên truyền cho người thân.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để giải quyết vụ việc theo quy định.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nữ sinh giao gà bị sát hại ở Điện Biên dịp Tết 2019, mới đây, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cho biết sẽ đưa ra xét xử lại phiên phúc thẩm.
Xem xét đơn kêu oan của bị cáo Trần Thị Hiền, sinh năm 1975, mẹ của nữ sinh Giao Gà, và Vì Thị Thu, sinh năm 1982 ở Điện Biên.
Trong đơn, các bị cáo kêu oan và cho rằng mình không phạm tội mua bán trái phép chân ma túy.
Ở phiên sơ thẩm diễn ra vào tháng 11 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù.
Vì Thị Thu tù chung thân cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Sau đó hai bị cáo này có đơn kháng cáo kêu oan.
Phiên phúc thẩm diễn ra tháng 5 năm 2022 ở Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Hội đồng xét xử nhận định có nhiều tình tiết chưa được sáng tỏ.
Do đó quyết định hủy một phần bản án sơ thẩm, hủy toàn bộ những nội dung liên quan đến Trần Thị Hiền để điều tra xét xử lại.
Đối với bị cáo Vì Thị Thu thì tòa phúc thẩm bác kháng cáo, giữ nguyên án chung thân.
Tuy nhiên, đến tháng 9 năm 2023, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao ra quyết định giám đốc thẩm vụ án.
Và tuyên hủy bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án.
Theo bản án sơ thẩm, do Trần Thị Hiền mua ma túy còn thiếu nợ của Bùi Văn Công, Lương Văn Hùng.
Đòi nhiều lần không được nên các đối tượng đã nghĩ ra cách bắt cóc con gái của Trần Thị Hiền để tạo sức ép.
Quá trình giam giữ bắt cóc, các đối tượng đã nhiều lần hãm hiếp nạn nhân trẻ và sau đó là sát hại.
Vụ án từng gây rúng động dư luận trong dịp Tết năm 2022.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật được. Mời quý vị cùng theo dõi.
Tai nạn giao thông liên hoàn khiến nhiều người thương vong.
Mới đây tại Bình Dương vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe bán tải với ba xe máy khiến nhiều người thương vong.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang phối hợp với các đơn vị khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Theo thông tin ban đầu, khoảng gần 17 giờ cùng ngày, một ô tô bán tải chạy trên đường DT 743 qua địa bàn thành phố Thuận An theo hướng đi thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Khi vừa qua khỏi trụ sở Ủy ban nhân dân phường An Phú thì bất ngờ tông trúng xe máy chạy phía trước, sau đó lùa hàng loạt xe máy khác đang lưu thông.
Ô tô này chỉ dừng lại khi tông trúng cây xanh trên vỉa hè, một bánh xe bị văng ra khỏi trục.
Sau cú tông mạnh, khoảng 3 xe máy nằm ngổn ngang dưới lòng đường và trên vỉa hè, hư hỏng nặng.
Nhiều người điều khiển xe máy bị thương được đưa đi cấp cứu.
Trong số này, một người đàn ông chạy xe ôm công nghệ bị tông tử vong tại hiện trường.
Lực lượng chức năng sau đó đã tiến hành công tác khám nghiệm để điều tra nguyên nhân.
Trước đó cũng khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, một nam thanh niên tên NVL điều khiển xe máy biển kiểm soát 70L1.
Chạy trên đường Tròm Sao hướng ra quốc lộ 13 thuộc phường Hưng Định, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khi đến trước hẻm số 18 đường Tròm Sao thì va chạm với xe khách 29 chỗ chạy hướng ngược lại.
Tai nạn khiến nam thanh niên và xe máy ngã xuống đường, trượt dài hàng chục mét, hậu quả làm nạn nhân tử vong tại chỗ.
Công an thành phố Thuận An hiện đang điều tra nguyên nhân vụ việc.
Bắc Giang, xe đầu kéo va chạm xe máy, hai người thương vong.
Thông tin từ Công an Bắc Giang, sáng ngày 17 tháng 3 vừa qua, đoạn quốc lộ 1A qua tổ dân phố Lèo, thị trấn Kép, Lạng Giang, Bắc Giang.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Theo đó, đầu xe kéo mang biển kiểm soát 12C0922X kéo theo rơ móc mang biển kiểm soát 12R0087X.
Do tài xế Hồ Đức Luân, sinh năm 1989, huyện Hữu Lũng, Lạng Sơn điều khiển.
Hướng Hà Nội đi Lạng Sơn.
Xe đầu kéo đã va chạm với xe máy đi phía trước mang biển kiểm soát 99C12452X do chị TTT sinh năm 1980, huyện Tiên Du, Bắc Ninh điều khiển.
Phía sau chở theo chị NTG sinh năm 2006, thành phố Bắc Ninh.
Hậu quả chị T tử vong tại chỗ, chị D bị thương nặng được đưa đi cấp cứu, xe máy hư hỏng.
Tài xế ô tô trốn chạy công an, đâm nhiều phương tiện ở Hà Nội dương tính với ma túy.
Ngày 17 tháng 3, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội thông tin.
Đang tạm giữ hình sự Lê Tiến Dũng, 37 tuổi ở Ý Yên, Nam Định để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại cơ quan công an, tài xế Lê Tiến Dũng khai bản thân đã nhận thức được hành vi lái ô tô trốn chạy công an.
và đâm vào nhiều phương tiện trên đường là sai trái, gây bức xúc dư luận.
Dũng mong muốn pháp luật cho hưởng lượng khoan hồng.
Vào chiều ngày 15 tháng 3, Lê Tiến Dũng được chị THA, 20 tuổi ở Đống Đa, Hà Nội, nhờ chở đi gửi con ở phố Trương Định.
Sau khi chị THA gửi con xong quay ra xe thì công an phường Trương Định thông báo lỗi.
Đỗ ô tô biển số 29C856XX ở nơi có biển cấm đỗ.
Dũng xin được xử lý tại chỗ nhưng lực lượng chức năng không chấp nhận.
Thời điểm đó vì quá lo sợ không có giấy tờ xe, lo công an sẽ tạm giữ ô tô nên anh Dũng quyết bỏ chạy đến cùng.
Tài xế Lê Tiến Dũng thú nhận do làm ăn thua lỗ đã cầm cố giấy tờ ô tô để vay tiền.
Khi công an yêu cầu kiểm tra thì không còn giấy tờ xe nên nảy sinh ý định bỏ trốn.
Khi bỏ chạy, Dũng không nhớ bản thân đã va quệt, tông vào những phương tiện nào.
Anh ta chỉ nhớ trong quá trình bị truy đuổi, người dân xung quanh hô hào lớn, cướp, trộm.
Thậm chí bị một số người ném đá, gạch và xe nên càng sợ.
Dũng khai nhận do hoảng loạn tinh thần nên cứ thấy đường vắng là chạy vào, chứ không cố tình đâm vào ai cả.
Đến các ngã rẽ, Dũng vẫn bấm còi để người ta tránh.
Khi chạy đến đường vành đai 3, đường lúc đó đông, tắc nên không thể chạy được tiếp.
Thời điểm đó có một số người đập kính lao vào đánh.
Nhưng cũng may có một số người can và công an đến kịp thời.
Tài xế Lê Tiến Dũng thừa nhận cách ngày sự việc xảy ra khoảng 4 đến 5 hôm, anh ta sử dụng ma túy loại kẹo.
Nam tài xế cho rằng việc đã sử dụng chất kích thích cũng ảnh hưởng đến tâm lý.
Khởi tố vụ án chuyển nhượng đất vàng chênh lệch hơn 11 tỷ đồng ở Cà Mau.
Ngày 17 tháng 3, Công an tỉnh Cà Mau đã khởi tố vụ án xảy ra tại công ty phát triển nhà Cà Mau.
Liên quan đến vụ chuyển nhượng hơn 13.560 m hai đất vàng cho công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Tân.
Trước đó, Thanh tra Chính phủ xác minh, công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Tân có nhận chuyển nhượng hơn 13.560 m2 đất.
Đây được xem là một khu đất vàng ở thành phố Cà Mau của công ty phát triển nhà Cà Mau với giá trên 15,5 tỷ đồng vào năm 2016.
Để làm dự án khu dân cư Thạnh Phú, thành phố Cà Mau.
Tuy nhiên, việc chuyển nhượng này không xác định lại giá trị tại thời điểm chuyển nhượng, không tổ chức bán đấu giá.
Đặc biệt, giá trị theo hợp đồng chuyển nhượng so với giá trị hệ số điều chỉnh giá đất do Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau ban hành.
Đối với phần đất này chênh lệch hơn 11 tỷ đồng.
Do việc thực hiện không đúng quy định pháp luật nói trên đã dẫn đến gây thất thoát vốn nhà nước tại Công ty Phát triển Nhà Cà Mau.
Bị truy đuổi, hai tên trộm đâm bảo vệ dân phố ở Bình Phước bị thương.
Mới đây, Công an phường Phước Bình, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đã bàn giao hai đối tượng cho Công an thị xã Bình Long.
Điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Hai đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phước Long tạm giữ là Phạm Văn Dũng, 26 tuổi và Võ Đức Mười, 34 tuổi.
Cùng ngụ xã Bình Sơn, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Trước đó khoảng 1 giờ ngày 16 tháng 3, tổ công tác của công an phường Phước Bình, thị xã Phước Long tuần tra bảo đảm an ninh trật tự địa bàn phường.
Khi tổ công tác đến khu phố 1 thì phát hiện hai đối tượng đi trên chiếc xe máy có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Cả hai không chấp hành mà điều khiển xe máy bỏ chạy nên tổ công tác đã đuổi theo.
Truy đuổi khoảng 5 km thì tổ công tác dừng được xe của đối tượng.
Lúc này hai đối tượng đã dùng dao tự chế tấn công tổ công tác, hậu quả khiến anh Nguyễn Minh Hiến, bảo vệ dân phố của phường bị thương ở tay trái.
Tổ công tác đã khống chế bắt được một đối tượng, trường hợp còn lại đã nhanh chóng tẩu thoát.
Tổ công tác tiếp tục truy tìm và bắt được đối tượng còn lại khi đang lẩn trốn tại xã Bình Sơn, huyện Phú Riềng.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận là Phạm Văn Dũng và Võ Đức Mười.
Do nghiện ma túy nên đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Không trộm được tài sản có giá trị nên cả hai đã chặt quầy dừa của nhà dân tại khu phố 1, phường Phước Bình đem bán.
Trong lúc đang di chuyển thì bị tổ công tác của công an phường yêu cầu dừng xe kiểm tra hành chính.
Sợ bị lộ nên cả hai đã bỏ chạy và đã tấn công lực lượng.
Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Thưa quý vị, sau đây là thông tin về thời tiết các ngày sắp tới.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Khoảng đêm 18 tháng 3, không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến khu vực phía Đông Bắc Bộ và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Từ ngày 19 tháng 3 ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Từ ngày 19 tháng 3, khu vực Bắc Bộ trời chuyển rét.
Từ đêm 19 tháng 3, khu vực Bắc Trung Bộ trời chuyển rét.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ phổ biến từ 15 đến 18 độ C.
Khu vực vùng núi từ 12 đến 15 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C.
Bắc Trung Bộ phổ biến từ 16 đến 19 độ C.
Cụ thể, đêm 18 tháng 3 và ngày 19 tháng 3, vùng núi Bắc Bộ nhiệt độ trung bình từ 16 đến 18 độ C.
Nhiệt độ thấp nhất từ 13 đến 16 độ C, có nơi dưới 12 độ C.
Các nơi khác ở Bắc Bộ nhiệt độ trung bình từ 18 đến 20 độ C, nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C.
Bắc Trung Bộ, nhiệt độ trung bình từ 21 đến 28 độ C, nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ C.
Trên biển từ đêm 18 tháng 3, Vịnh Bắc Bộ gió chuyển hướng đông bắc và mạnh.
Dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét.
Từ ngày 19 tháng 3, khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo từ đêm 18 đến ngày 19 tháng 3.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa to.
Từ chiều ngày 19 tháng 3, khu vực từ Quảng Bình đến Phú Yên có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc.
Mưa rông kèm theo các hiện tượng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh có thể gây ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp.
Làm gãy đổ cây cối, hư hại nhà cửa, các công trình giao thông, cơ sở hạ tầng.
Mưa lớn có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Gió mạnh và sóng lớn trên biển có khả năng ảnh hưởng đến hoạt động của tàu thuyền và các hoạt động khác.
Tối ngày 17 tháng 3 vừa qua, tại tượng đài nữ tướng Lê Chân, Ủy ban nhân dân quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Khai mạc lễ hội truyền thống nữ tướng Lê Chân năm 2024.
Đồng chí Nguyễn Thị Xuân Mỹ, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Bí thư Thành ủy Hải Phòng Lê Tiến Châu dự lễ hội.
Phát biểu khai mạc lễ hội, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Lê Chân Nguyễn Hoàng Linh khẳng định.
Vùng đất Hải Phòng gắn liền với vị nữ tướng anh hùng Lê Chân, người mở đất cõi An Biên, nền móng cho thành phố Hải Phòng ngày nay.
Theo dân gian lưu truyền, nữ tướng Lê Chân sinh vào ngày 8 tháng 2 vào khoảng những năm 18 đến năm 20 sau công nguyên.
Tại làng Vẻn An Biên, Đông Triều, Phủ Kinh Môn, Trấn Hải Dương, nay là thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Bà là người có nhan sắc và giỏi võ nghệ, trong bối cảnh đất nước bị ngoại xâm đô hộ, nợ nước thù nhà chất cao, với tài năng tâm huyết và ý chí của mình.
Bà đã đưa gia binh, họ hàng xuôi dòng ra miền cửa biển.
Nhận thấy vùng đất phên dậu miền duyên hải phía đông, nay là thành phố Hải Phòng có vị trí chiến lược.
Nên bà quyết định chọn vùng đất này để lập ấp, chiêu mộ dân chúng, quay đê lấn biển, lập lên các làng xã, phát triển sản xuất nông nghiệp và đánh bắt hải sản.
Đồng thời rèn quân và luyện mã, chờ thời để đánh đuổi giặc ngoại xâm.
Để nhớ về quê cũ, bà lấy tên quê gốc đặt cho vùng đất mới này là làng Vẻn, Trang An Biên.
Dưới ngọn cờ khởi nghĩa của Hai Bà Trưng chống quân Đông Hán xâm lược, vào mùa xuân năm 40, bà đã mang theo gia binh.
Xin nhập quân khởi nghĩa của Hai Bà Trưng và giành nhiều chiến công vang dội.
Bà đã được Trưng Vương phong làm Thánh Chân Công Chúa, ban chức trưởng quản binh quyền, lĩnh ấn Trấn Đông Đại tướng quân.
Thống lĩnh đạo quân Nam Hải Phòng thủ miền biển, sai đem binh mã về Trang An Biên để dựng đồn binh đề phòng giặc Bắc.
Bà vâng mệnh vua trở về làng cũ, dựng đồn, xuất tiền trần cấp cho dân, dạy dân lao động sản xuất, biến vùng đất An Biên trở nên giàu có, nhân khang vật thịnh.
Khi quân Nam Hán quay lại đánh nước ta, Thánh Chân Công Chúa nhận chiếu của vua lập tức về kinh, dốc sức giúp Trưng Vương đánh giặc.
Tướng Lê Chân cùng các tướng sĩ chiến đấu với quân thù, song thế giặc mạnh, bà đưa quân rút về vùng núi Lạt Sơn, nay là huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam lập căn cứ.
Căn cứ vừa hình thành, lực lượng quá chênh lệch, quân Thánh Chân công chúa thất trận. Nữ tướng Lê Chân gieo mình xuống dắt dâu Tuấn Tiết.
Nhờ đến công đức của bà, từ xa xưa nhân dân Hải Phòng và các vùng phụ cận tổ chức nhiều hoạt động lễ hội tại đền Nghè, đình An Biên để bày tỏ lòng ngưỡng vọng và biết ơn một vị tướng tài ba, tâm phúc của Hai Bà Trưng.
Lễ hội truyền thống nữ tướng Lê Chân được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia vào năm 2016 và tổ chức hàng năm vào ngày mùng 7, mùng 8, mùng 9 tháng 2 âm lịch.
Tự hào về lịch sử Hải Phòng từ ngàn xưa, vùng đất được khai thiên lập địa bởi nữ tướng anh hùng.
Thành phố Hải Phòng ngày nay đã trở thành một thành phố cảng, trung dũng, quyết thắng và đang chuyển mình vươn ra biển lớn.
Cùng với sự phát triển của thành phố, trong những năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân quận Lê Chân đã đoàn kết, sáng tạo, đổi mới, nỗ lực phấn đấu hoàn thành và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu kinh tế, xã hội thành phố giao.
Quy mô kinh tế quận tăng nhanh và luôn mở rộng, luôn duy trì tốc độ tăng trưởng, liên tục thu ngân sách đều, hoàn thành vượt mức kế hoạch năm.
Quận Lê Trân đã và đang là điểm đến của nhiều nhà đầu tư lớn trong và ngoài nước, là trung tâm y tế, giáo dục, thương mại của thành phố.
Lễ hội truyền thống nữ tướng Lê Chân diễn ra từ ngày 16 tháng 3, tức ngày 7 tháng 2 năm Giáp Thìn, đến ngày 18 tháng 3, tức ngày 9 tháng 2 năm Giáp Thìn.
Với các hoạt động chính như lễ dâng hương kỷ niệm ngày Thánh đản nữ tướng Lê Chân, lễ tế chính, lễ rước, lễ tế tạ và các hoạt động văn hóa thể thao.
Một trong những hoạt động lễ hội nổi bật là hội thi Hoa Thủy Tiên.
Hội thi diễn ra sau 80 năm gián đoạn, là hoạt động góp phần phát huy giá trị di sản văn hóa, thỏa mãn ước nguyện của nhân dân.
Là mong muốn dâng lên Thánh Mẫu Lê Chân những gì tinh túy nhất, tỏ lòng biết ơn vô hạn, tri ân công đức của Thánh Mẫu.
Các hoạt động trong khuôn khổ lễ hội góp phần tuyên truyền quảng bá các giá trị văn hóa, các điểm du lịch tâm linh trên địa bàn quận Lê Chân.
Thành phố Hải Phòng đến với du khách trong và ngoài thành phố. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.